Trưa nay 16 tháng 9, Công an quận 9 thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang tiến hành phong tỏa, khám nghiệm hiện trường vụ hỏa hoạn thiêu rụi dãy nhà trọ và nhiều tài sản của người dân xảy ra vào rạng sáng cùng ngày.
Thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng.
Người dân sống khu vực trên đường Bưng Ông Thoàn, phường Tăng Nhân Phú B, nghe tiếng nổ lớn vang lên, kèm theo khói lửa bùng phát ở một dãy nhà trọ.
Nhiều người khẩn trương tham gia dập lửa nhưng bất thành.
Ít phút sau, ngọn lửa lan rộng ra hơn 10 căn nhà trọ, cháy sang nhà dân và kho hàng gần đó.
Lực lượng chức năng quận 9 đã huy động phương tiện nhanh chóng có mặt dập lửa.
Sau khoảng 2 giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi dãy nhà trọ, nhà dân và kho hàng với tổng diện tích gần 1.000 m hai.
Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.